Nhiều vụ vận chuyển bình khí N2O trái phép vừa được lực lượng công an Bình Định phát hiện.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ chủ của 19 bình khí kim loại.
Bình kim loại chứa khí nén N2O không có hóa đơn, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mà đơn vị phát hiện tại bến xe trung tâm Quy Nhơn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12, Công an Quy Nhơn kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 76C.
Đang dừng đỗ trên đường biên cương thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện trên xe có 100 bình khí nén N2O và 1.600 quả bóng cười.
chỉ giá số hàng hóa trên khoảng một trăm bảy mươi triệu đồng